Tại Hà Nội, Ban chỉ đạo quốc gia vận động hiến máu tình nguyện phối hợp với Viện Huyết học Truyền máu Trung ương.
Đã tổ chức lễ tôn vinh người hiến máu tiêu biểu toàn quốc năm hai nghìn.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương đã đến tham dự buổi lễ.
Người hiến máu tiêu biểu toàn quốc là những người đến từ mọi miền Tổ quốc, không phân biệt ngành nghề, độ tuổi hay giới tính.
Họ sẵn sàng tham gia hiến máu thường xuyên, hiến máu trong mọi tình huống, bảo đảm nguồn máu an toàn cho người bệnh.
Trong số 100 đại biểu được tôn vinh, có những đại biểu đã tham gia hiến máu đến 70 lần.
Họ cũng thường xuyên vận động người thân, bạn bè cùng tham gia hiến máu.
Có đại biểu là người nước ngoài đang sinh sống làm việc tại Việt Nam.
Chương trình tôn vinh người hiến máu toàn quốc là hoạt động thường niên nhằm tri ân những đóng góp quan trọng của người hiến máu vào công tác cấp cứu và điều trị.
Năm 2018, toàn quốc đã vận động và tiếp nhận được gần 1,4 triệu đơn vị máu, trong đó 98,3% lượng máu tiếp nhận từ người hiến máu tình nguyện, tương đương hơn 1,4% dân số tham gia hiến máu.
Tỷ lệ hiến máu nhắc lại đạt 42,5%.